Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử vụ án Trần Thị Kim Tị, 38 tuổi, nguyên cán bộ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, lừa đảo chiếm đoạt gần 15,5 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến đầu năm 2014, Trần Thị Kim Tị lợi dụng danh nghĩa là Chủ tịch Hội Phụ nữ phường và sau đó là cán bộ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Vị Thanh đưa ra nhiều thông tin không đúng để lừa gạt nhiều người cùng đầu tư.
Từ đó chiếm đoạt của bốn người với tổng số tiền gần 15,5 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Thị Kim Tị 15 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời phải trả lại cho các bị hại hơn 12 tỷ đồng.